Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Tới 18 giờ chiều ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 3 ca mới mắc COVID-19.
Trong đó có một người là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh.
Và hai người liên quan tới bệnh nhân thứ 120.
Chuyển sang phần tin thế giới, châu Âu vẫn đang chứng kiến những diễn biến đáng quan ngại.
của dịch bệnh covid mười chín
Theo trang thống kê Worldometers thì trong 10 nước có số ca nhiễm và tử vong cao nhất.
Do virus SARS-CoV-2, châu Âu có tới 7 quốc gia, lần lượt là Italia, Tây Ban Nha.
Đức, Pháp, Anh, Thụy Sĩ và Bỉ.
Tính đến thời điểm này thì tổng số ca nhiễm COVID-19 tại châu Âu đã lên tới gần 400.000 người.
Italia là quốc gia chịu ảnh hưởng lớn nhất của đại dịch COVID-19.
với số ca nhiễm SARS-CoV-2 lên tới hơn 101.000 người.
Trong đó, số ca tử vong đã tăng lên hơn 11 ca.
Như vậy, hiện Italia chỉ đứng sau Mỹ trên thế giới về số bệnh nhân nhiễm.
Virus nguy hiểm này. Tây Ban Nha là quốc gia chịu tác động lớn thứ hai của đại dịch COVID-19 ở châu Âu.
Với số ca nhiễm là gần 88.000 ca, cao hơn Trung Quốc, nơi khởi phát và từng là điểm nóng của đại dịch.
Ngày hôm qua, lần đầu tiên chính phủ Tây Ban Nha đã thông qua sắc lệnh đóng cửa toàn bộ đất nước.
Trừ các hoạt động kinh tế thiết yếu cho đến ngày 9 tháng 4.
Tại Đức, quốc gia chịu tác động của COVID-19 lớn thứ ba tại châu Âu.
Ghi nhận tổng cộng hơn 66.000 ca. So với một tuần trước đó, tổng.
Covid-19 đã tăng gấp 2 lần.
Ngày hôm qua, Pháp đã ghi nhận số ca tử vong cao nhất trong vòng 24 giờ.
Với 418 trường hợp, nâng tổng số ca tử vong ở nước này lên thành 3.024 người.
Trong diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại châu lục.
Liên minh châu Âu đã công bố danh sách những người làm nhiệm vụ then chốt.
Trong cuộc chiến đối phó với dịch COVID-19.
Được phép tiếp tục tự do di chuyển qua các đường biên giới nội khối.
Theo đó, những người làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe.
Chăm sóc người già, trẻ em.
Cấp thực phẩm, lính cứu hỏa và cảnh sát.
Nhân viên trong các ngành sản xuất hàng hóa thiết yếu.
Được xác định thuộc nhóm đối tượng nói trên.
Bên kia bờ Đại Tây Dương.
Mỹ là quốc gia chịu tác động mạnh nhất của đại dịch COVID-19.
Mỹ hiện ghi nhận số ca nhiễm SARS-CoV-2 tăng lên hơn 164.
Gấp đôi số ca nhiễm ở Trung Quốc.
Trong khi đó, số ca tử vong ở Mỹ trong ngày 30 tháng 3 theo giờ địa phương.
Tăng thêm gần 600 trường hợp lên 3.170 người.
Và với tình hình hiện nay thì khả năng là số ca tử vong ở Mỹ.
Sẽ sớm vượt Trung Quốc trong 1 đến 2 ngày tới.
Phát biểu tại cuộc họp báo của nhóm đặc trách chống COVID-19 của Nhà Trắng ngày hôm qua.
Tổng thống Donald Trump cảnh báo 30 ngày tới sẽ là thời gian thách thức.
Đồng thời thông báo trong ngày hôm nay sẽ công bố hướng dẫn mới về giãn cách xã hội.
Người đứng đầu Nhà Trắng đồng thời kêu gọi tất cả người dân Mỹ.
Thực hiện nghiêm túc để cứu hàng triệu mạng người.
chính quyền đồng thời kêu gọi tất cả người dân mỹ thực hiện nghiêm túc để cứu hàng triệu mạng người
Virginia và thủ đô Washington DC đã ban hành các lệnh giới nghiêm.
Yêu cầu người dân không ra ngoài trừ trường hợp thiết yếu.
Các trường hợp vi phạm có thể bị xử phạt hoặc bỏ tù.
Tới nay đã có 256 triệu người dân Mỹ, tương đương 3 phần tư dân số Mỹ.
Được yêu cầu ở nhà và hạn chế các hoạt động không cần thiết.
Trong khi đó, công ty phân tích dữ liệu Moody Analytics dự báo.
Khoảng 4,5 triệu người Mỹ sẽ có thể mất việc làm do COVID-19.
Con số này tuần trước được dự báo là 3,28 triệu. Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang lây lan nhanh chóng trên toàn thế giới, cách ly xã hội hay là giãn cách xã hội là biện pháp được hầu hết các quốc gia áp dụng để ngăn chặn sự lây lan của bệnh dịch.
Theo một mô hình tính toán được phát triển bởi các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Hoàng gia London của Anh, đại dịch COVID-19 có thể cướp đi sinh mạng của khoảng 40 triệu người trên toàn thế giới nếu trong năm nay các quốc gia không áp dụng quyết liệt giải pháp phòng ngừa này. Mô hình của các nhà nghiên cứu chỉ ra rằng thiệt hại về nhân mạng có thể giảm đi một nửa.
Nếu mọi người hạn chế 40% các cuộc tụ họp xã hội và người già hạn chế tương tác tới 60%.
Các nhà khoa học chỉ ra rằng nếu cách ly xã hội hay là giãn cách xã hội được triển khai từ sớm.
Và được duy trì trên quy mô rộng rãi, chẳng hạn giảm đến 75% tỷ lệ tiếp xúc giữa các cá nhân.
Biện pháp này có thể cứu sống được hơn 38 triệu người trong đại dịch COVID-19.
Nghiên cứu cũng cho biết các biện pháp mạnh mẽ hơn có thể giảm nhiều số lượng người tử vong hơn.
Các nhà khoa học cũng cảnh báo tất cả các quốc gia sẽ phải đối mặt với những quyết định đầy thách thức.
Trong vài tuần hoặc là vài tháng tới đây về việc họ nên áp đặt giãn cách xã hội vào thời điểm nào.
Và có thể nỗ lực áp dụng biện pháp này trong bao lâu?